Tổng số 57 văn kiện, trong đó các lãnh đạo sẽ ký một văn kiện, thông qua 19 văn kiện và ghi nhận 27 văn kiện khác.
Lào sẽ ban hành 10 tuyên bố chủ tịch hội nghị, phát huy vai trò chủ động, tích cực và có trách nhiệm.
Đóng vai trò nòng cốt trong một số vấn đề lớn của ASEAN.
Đoàn Việt Nam tham dự các hội nghị cấp cao ASEAN lần này nhằm góp phần thúc đẩy ASEAN liên kết chặt chẽ hơn.
Hoạt động hiệu quả hơn, củng cố đoàn kết, thống nhất và phát huy vai trò trung tâm của ASEAN.
Đẩy mạnh quan hệ toàn diện và thực chất giữa ASEAN với các đối tác đối thoại. Chiều ngày 6 tháng 9 theo giờ Việt Nam, hội nghị.
Cấp cao ASEAN lần thứ 28, 29 và các hội nghị cấp cao liên quan đã chính thức khai mạc tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia, thủ đô Viêng Chăn, Lào, với sự tham dự của lãnh đạo cấp cao các quốc gia thành viên ASEAN, các bộ trưởng ngoại giao ASEAN và các bộ trưởng liên quan, Tổng thư ký ASEAN. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, trưởng đoàn cấp cao Việt Nam tham dự phiên khai mạc. Phát biểu khai mạc, Thủ tướng Lào đồng thời là Chủ tịch ASEAN năm 2016 Thông Lao Sinsulit.
Nhiệt liệt chào mừng các vị lãnh đạo cấp cao của các quốc gia thành viên ASEAN và các đại biểu đến Viêng Chăn.
Tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 28, 29 và hội nghị cấp cao có liên quan.
Thủ tướng nước chủ nhà cũng bày tỏ sự cảm ơn chân thành của mình tới các quốc gia thành viên ASEAN.
Đối tác đối thoại, các nước bạn bè và khu vực và các tổ chức quốc tế.
Và cho biết đây là lần thứ hai Lào đảm nhận chức.
Chủ tịch luân phiên ASEAN sau 19 năm gia nhập hiệp hội.
Thủ tướng Lào tin tưởng hội nghị cấp cao ASEAN 28, 29 và các hội nghị liên quan sẽ diễn ra trên tinh thần thẳng thắn.
Toàn diện và xây dựng để triển khai hiệu quả tầm nhìn 2025 và tăng cường hợp tác với các đối tác.
Thông qua các cơ chế do ASEAN thành lập và thúc đẩy vai trò trung tâm của ASEAN.
Đồng thời đây cũng là dịp để các nhà lãnh đạo ASEAN và đối tác trao đổi quan điểm.
Về các vấn đề quốc tế và khu vực mà các bên cùng quan tâm nhằm biến tầm nhìn thành hiện thực.
Vì một cộng đồng ASEAN năng động, qua đó góp phần duy trì và thúc đẩy hòa bình.
Ổn định và hợp tác phát triển trong khu vực và thế giới.
Phát biểu tại lễ khai mạc, ngài Bunyang Volachit, Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Nhấn mạnh những thành tiệu của ASEAN trong gần 5 thập kỷ.
Đặc biệt là việc hình thành cộng đồng ASEAN vào ngày 31 tháng 12 năm 2015.
Chủ tịch Bunyang Volachit cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tăng cường hợp tác trong ASEAN.
Và giữa ASEAN với các đối tác bên ngoài với mục tiêu không ngừng tăng cường tình đoàn kết.
Thống nhất và thịnh vượng của cộng đồng.
Với chủ đề chính là nỗ lực xây dựng cộng đồng ASEAN.
Dự kiến hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 28, 29 có tổng số 57 văn kiện.
Trong đó các lãnh đạo sẽ ký một văn kiện, thông qua 19 văn kiện và ghi nhận 27 văn kiện khác.
Lào sẽ ban hành 10 tuyên bố chung của Chủ tịch hội nghị.
Tại lễ khai mạc, các trưởng đoàn, các vị đại biểu đã tham dự lễ khởi động chiến dịch du lịch ASEAN A 50.
Sau lễ khai mạc, hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 28, 29 cũng trong ngày hôm nay.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc sẽ tham dự phiên họp toàn thể hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 28.
Và các diễn đàn giữa các nhà lãnh đạo ASEAN và đại diện các liên nghị viện ASEAN.
Lãnh đạo ASEAN và đại diện thanh niên ASEAN, lãnh đạo ASEAN và Hội đồng Tư vấn Kinh doanh ASEAN.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 28, 29 dự kiến có các hội nghị chính thức.
Bao gồm cấp cao ASEAN 28, cấp cao ASEAN 29, cấp cao ASEAN cộng 3, cấp cao Đông Á 7.
Cấp cao ASEAN cộng 1 với 7 đối tác Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản, Hoa Kỳ, Ấn Độ, Australia và Liên Hợp Quốc.
Cùng ngày tại trụ sở Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia.
Ủy viên Ban Thường vụ Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia, Phó Chủ tịch thứ hai Thượng viện Campuchia Tiếp Ngôn.
Đã tiếp thân mật đoàn đại biểu Ban Đối ngoại Trung ương nước ta do đồng chí Nguyễn Huy Tăng.
Phó trưởng Ban Đối ngoại Trung ương dẫn đầu, đang ở thăm và làm việc tại Campuchia.
Tại cuộc gặp, đồng chí Nguyễn Huy Tăng nhiệt liệt chúc mừng những thành tựu quan trọng trên tất cả các lĩnh vực.
Mà nhân dân Campuchia đã đạt được trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Đồng thời trao đổi, đề xuất một số nội dung và biện pháp nhằm thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai đảng, hai nước trong thời gian tới.
Ngài Tép Ngôn đánh giá cao kết quả hợp tác giữa hai đảng đã góp phần làm sâu sắc hơn mối quan hệ láng giềng tốt đẹp.
Hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa hai nước.
Cảm ơn sâu sắc về sự ủng hộ, giúp đỡ to lớn quý báu, trong sáng, kịp thời và có hiệu quả mà Việt Nam đã dành cho Campuchia.
Đặc biệt giúp Campuchia lật đổ chế độ diệt chủng Pol Pot và hồi sinh đất nước, dân tộc Campuchia.
Ngài Tép Ngôn mong muốn hai bên tiếp tục phối hợp chặt chẽ, triển khai thực hiện có hiệu quả các nội dung thỏa thuận hợp tác giữa hai đảng, hai nhà nước.
Sáng nay ngày 7 tháng 9, Hội nghị đối thoại an ninh Việt Nam Indonesia lần thứ nhất đã khai mạc tại Hà Nội.
Tại hội nghị, hai bên đã tổng kết đánh giá kết quả hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cảnh sát Quốc gia Indonesia trong thời gian qua trên tất cả các lĩnh vực.
Đồng thời chia sẻ thông tin và kinh nghiệm trong công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm xuyên quốc gia như tội phạm ma túy, cướp biển, buôn bán người và khủng bố.
Cũng trong dịp này, Việt Nam và Indonesia đã nhất trí thông qua phương hướng hợp tác trong thời gian tới, tăng cường hơn nữa trao đổi thông tin về những vấn đề liên quan đến an ninh.
Trật tự an toàn xã hội của mỗi nước, hợp tác có hiệu quả trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Hai bên thống nhất tiếp tục đẩy nhanh tiến trình đàm phán, tiến tới ký kết các hiệp định, thỏa thuận, văn bản pháp lý trong thời gian tới.
Tiếp theo trong phần tin trong nước, Thành phố Hồ Chí Minh chi 76 tỷ đồng khắc phục tình trạng ngập nước tuyến Kinh Dương Vương.
Miễn giảm học phí cho học sinh ở địa phương bị thiên tai.
Ủy ban nhân dân huyện Cần Giờ phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức họp báo giới thiệu về các hoạt động của lễ hội truyền thống ngư dân huyện Cần Giờ.
Hay còn gọi là lễ Nghinh Ông, diễn ra vào dịp rằm tháng 8 âm lịch hàng năm.
Đây là lễ hội mang nét văn hóa độc đáo của ngư dân miền biển, cầu mong mưa thuận gió hòa, quốc thái dân an và cầu mong cho những người đi biển luôn được an toàn.
Các hoạt động chính của lễ hội sẽ diễn ra tại.
các hoạt động chính của lễ hội sẽ diễn ra tại thị trấn cần thạch trong ba ngày từ mười bốn đến ngày mười sáu tháng chín
Sau phần lễ gồm các hoạt động như viếng nghĩa trang liệt sĩ rừng Sác, lễ thượng đại kỳ, lễ nghinh ông trên biển và đón đoàn nghinh về lăng ông Thủy Tướng.
Phần hội sẽ là các hoạt động quảng bá lễ hội, quảng bá du lịch, triển lãm hình ảnh và hiện vật của nhân dân huyện Cần Giờ.
Cùng các trò chơi dân gian của vùng biển Cần Giờ như đẩy cây, quăng chài, vá lưới, đua cà kheo, đua xuồng trèo.
Đến nay, các đoàn công tác chuẩn bị cho việc phục vụ lưu trú, công tác đảm bảo an toàn, an ninh trật tự trong suốt thời gian diễn ra lễ hội.
Đã được Ủy ban Nhân dân huyện chỉ đạo các đơn vị thực hiện nghiêm túc.
Dự án cải tạo hệ thống thoát nước nâng mặt đường Kinh Dương Vương thời gian qua đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống.
Hoạt động kinh doanh của hàng trăm hộ dân ở quận Bình Tân và giao thông qua khu vực này.
Ngày 6 tháng 9, Ủy ban nhân dân thành phố đã làm việc với các cơ quan liên quan để bàn giải pháp giải quyết vấn đề này.
Trung tâm điều hành chống ngập nước tp hcm đã đưa ra 4 phương án hạ độ cao dự án cải tạo hệ thống thoát nước.
Tuyến đường Kinh Dương Vương, đoạn từ mũi tàu Phú Lâm đến vòng xoáy An Lạc thuộc quận Bình Tân.
Trong đó việc điều chỉnh độ cao theo thiết kế ban đầu, Ủy ban nhân dân tp Hcm đồng ý với đề xuất là hạ độ cao xuống 35 cm.
Cụ thể, đối với những đoạn đã thi công thảm bê tông nhựa sẽ điều chỉnh dốc vỉa hè từ 2% xuống 0,5.
Tức là giảm độ cao vỉa hè xuống 10 cm tại vị trí sát nhà dân.
Đối với những đoạn chưa thi công cũng sẽ điều chỉnh hạ độ cao mặt đường xuống 35 cm so với thiết kế đã duyệt.
Về tình trạng ngập nước nghiêm trọng tại tuyến đường Kinh Dương Vương.
Các đại biểu đặt vấn đề liệu có phải nguyên nhân là do nâng đường hay do hệ thống thoát nước chưa tốt.
Ý nghĩa của kiểm soát triều á, là người ta khi kiểm soát ở đây, thí dụ như kiểm soát ở đây.
Sẽ được tận dụng nguyên cả một cái không gian của cái con kênh này để làm một cái không gian trữ nước.
Như vậy thì khi mà chúng ta làm hoàn chỉnh thì mưa ở những cái lưu vực này thì nó có thể tạm thời là chứa trong đây.
Thì nó sẽ khắc phục được cái chuyện là mưa kết hợp với triều cường thì mới đảm bảo được.
Tại buổi làm việc, Ủy ban nhân dân quận Bình Tân cũng nêu kiến nghị về phương án hỗ trợ thiệt hại.
Cho người dân bị ảnh hưởng.
Trên tuyến đường Kinh Dương Vương để nâng nền nhà.
Góc độ quận Bình Tân cũng thấy rằng cái việc mà chọn cái phương án của tư vấn đưa ra là cái phương án số 41 đó.
Là nó hiện nay nó phù hợp với tình hình hiện nay, bởi vì cái đường nói gì nói cũng đã thực hiện hai đoạn đầu đã.
Đã thực hiện cơ bản là hoàn chỉnh rồi.
Thì góc độ quận Bình Tân sẽ cố gắng là vận động người dân để ủng hộ cái việc mà nâng cao độ hai đoạn này.
Kết luận buổi làm việc, ông Lê Văn Khoa.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã nhất trí với đề xuất bổ sung thêm một trạm bơm công suất 42.000 m khối một giờ.
Với tổng vốn đầu tư dự kiến khoảng 76 tỷ đồng để giảm ngập cho toàn tuyến đường Kinh Dương Vương và khu vực dân cư tại đây.
Qua đó, ông Lê Văn Khoa cũng đề nghị Trung tâm điều hành chống ngập phải nhìn nhận rõ việc giải quyết chống ngập có ý nghĩa quan trọng.
Dự án quản lý rủi ro ngập nước đường Kinh Dương Vương là dự án liên quan trực tiếp đến đời sống, làm ăn và giao thông.
Yêu cầu của chúng tôi là trong quá trình này thì cái về mặt kỹ thuật, con đường này nó không chỉ là vấn đề ngập nước.
Mà nó còn là giao thông, con đường giao thông huyết mạch để đi về phía các tỉnh miền Tây.
Thành thử ra là về mặt chất lượng mặt đường, tất cả các thứ an toàn kỹ thuật để mà khi thông đường là giao thông ở đây nó phải đảm bảo tốt.
Liên quan đến đề xuất hỗ trợ người dân nâng nền nhà, đại diện Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Sẽ tiếp tục xem xét giao cho Hội đồng Bồi thường thành phố đề xuất mức hỗ trợ cụ thể.
Theo Chi cục Thủy sản tỉnh Thừa Thiên Huế thì hiện trên địa bàn tỉnh còn tồn kho 600 tấn hải sản đông lạnh chưa tiêu thụ được.
Nguyên nhân chính được xác định là do việc chậm trễ trong việc kiểm định chất lượng sản phẩm.
Số hải sản này đang được cấp đông tại năm kho ở cảng cá.
Trung bình mỗi tháng cơ sở phải chi trả khoảng 40 triệu đồng tiền điện để bảo quản tại các kho đông lạnh này.
Chủ các cơ sở thu mua hải sản đề nghị chính quyền địa phương tiến hành kiểm nghiệm chất lượng.
Nếu an toàn thì cho tiêu thụ.
Ông Trần Văn Châu, chủ cơ sở kho đông lạnh Tám Thế ở cảng Thừa Thiên Huế cho biết.
Sau sự cố môi trường biển, cơ sở có mua tổng cộng gần 550 tấn.
Chủ yếu là cá nục, cá bánh lái, sau đó tiêu thụ gần 100 tấn, còn lại 450 tấn hiện còn đang tồn đọng.
Chủ cơ sở đề nghị cơ quan chức năng tiến hành xét nghiệm số cá này để giải quyết tồn đọng, tháo gỡ khó khăn về vốn.
Thưa quý vị và các bạn, theo số liệu của Bộ Nông nghiệp và.
Phát triển nông thôn, diện tích đất đang bị thoái hóa ở Việt Nam đã lên tới là 9,3 triệu hecta.
Trong đó 2 triệu hectare đất bị đánh giá là đang suy thoái nghiêm trọng.
Ngoài ra, năm 2016 cũng ghi nhận những sự cố môi trường đặc biệt nghiêm trọng như xâm nhập mặn ở miền Nam.
Hay là cá chết hàng loạt ở miền Trung.
Trước tình hình này, thì ngày 6 tháng 9, Diễn đàn Kinh tế Xanh cho Phát triển Bền vững 2016 với chủ đề.
Vai trò của doanh nghiệp trong phát triển kinh tế gắn với trách nhiệm xây dựng và bảo vệ môi trường.
Đã diễn ra tại Bảo tàng Hồ Chí Minh, Hà Nội.
Tại diễn đàn, các đại biểu khẳng định môi trường sống và canh tác đang gặp thách thức lớn.
Bắt nguồn từ việc tận thu tài nguyên đất, nước, rừng và lạm dụng các loại hóa chất độc hại.
Trong canh tác nông nghiệp cũng như sản xuất công nghiệp, phục vụ mục đích phát triển kinh tế.
Trên cơ sở đó, các đại biểu tập trung thảo luận các biện pháp thúc đẩy tăng trưởng xanh.
Trong đó nhấn mạnh việc cải cách các quy định quản lý hành chính.
Đồng thời đề xuất một số biện pháp khác như trợ cấp hỗ trợ công nghệ xanh.
Tính phí dịch vụ môi trường, thuế tài nguyên, cấp giấy phép thải khí carbon.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng đề xuất một số giải pháp hoàn thiện cơ chế chính sách hỗ trợ doanh nghiệp.
Đổi mới công nghệ, nâng cao nhận thức và tổ chức thực hiện từ phía nhà nước cũng như doanh nghiệp.
Nhằm khai thác và sử dụng tài nguyên hợp lý, bảo tồn và phát triển đa dạng sinh học.
Chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu, hướng đến phát triển xanh của doanh nghiệp và tăng trưởng xanh của nền kinh tế đất nước.
Năm 2016, với việc đẩy mạnh triển khai quyết định 01 của tỉnh ủy Quảng Bình.
Về trách nhiệm của người đứng đầu và cấp phó phụ trách các cơ quan đơn vị.
Lĩnh vực cải cách hành chính ở Quảng Bình đã có nhiều chuyển biến.
Thời gian giải quyết các giao dịch hành chính của người dân được rút ngắn và thuận lợi hơn.
Trách nhiệm giải quyết các công việc hành chính của cán bộ viên chức cũng được nâng lên.
Mặc dù trụ sở mới của Ủy ban Nhân dân thành phố Đồng Hới đang trong thời gian xây dựng.
Tuy nhiên, không vì thế mà việc giải quyết các thủ tục hành chính cũng như các công việc khác liên quan đến người dân bị gián đoạn. Tôi đến đây là lần đầu tiên.
Tới đây để hỏi đến nhiều cái thì họ cũng nhân viên họ cũng chỉ là tận tình. Nói chung là mấy năm nay thì lại là làm giấy tờ tiền gọn gàng dân mà gọn. Hiện tại thì mình cũng vừa mới đi làm cái giấy phép kinh doanh của quán cà phê thì thấy bữa nay cũng người ta tạo điều kiện cho mình thủ tục cảm giác nhanh nhẹn hơn. Để đánh giá khách quan về chất lượng cải cách hành chính tại Quảng Bình trong thời gian vừa qua.
Từ đầu năm 2016, tổ chức Oxfam Vương quốc Anh phối hợp với Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Triển khai chương trình dân chấm điểm chất lượng dịch vụ công.
Sau 6 tháng triển khai, chương trình Dân chấm điểm đã nhận được sự ủng hộ và phối hợp chặt chẽ của người dân.
Khi đến làm thủ tục hành chính.
Tại bộ phận một cửa cấp huyện của 7 địa phương thuộc tỉnh Quảng Bình.
Ngay cả các cái cơ quan ban ngành của tỉnh thì các cái thủ tục hành chính nó được rút ngắn, được rút bớt.
Về các thủ tục, thứ hai nữa là thời gian giải quyết nhanh gọn, đội ngũ cán bộ công chức viên chức cũng được nâng cao về chất lượng.
Người dân đã bắt đầu tin tưởng đây là một cái kênh mà người dân có thể sử dụng để phản hồi về chất lượng dịch vụ công.
Và có những kỳ vọng về sự cải thiện dịch vụ công của tỉnh Quảng Bình.
Bên cạnh đó cũng có khá nhiều ý kiến về những điểm mà cần tiếp tục phải cải thiện dịch vụ hành chính công ở tỉnh Quảng Bình.
Trong thời gian tới, tỉnh Quảng Bình tiếp tục đẩy mạnh cải cách hành chính thông qua nhiều biện pháp.
Như thực hiện nghiêm quy định về trách nhiệm của người đứng đầu và cấp phó phụ trách các cơ quan đơn vị.
Luân chuyển nhiệm vụ, công việc của đội ngũ cán bộ trưởng phó phòng trong các cơ quan nhà nước.
Dân chấm điểm dịch vụ công, từ đó tạo niềm tin của người dân vào các cơ quan công quyền.
Năm nay do thời tiết khắc nghiệt, nhiều địa phương bị thiên tai, ô nhiễm môi trường làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của người dân.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có công văn gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Về việc thực hiện chính sách miễn giảm học phí và hỗ trợ chi phí học tập đối với các em học sinh, sinh viên nghèo.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có công văn gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Về việc thực hiện chính sách miễn giảm học phí và hỗ trợ chi phí học tập đối với học sinh, sinh viên nghèo.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Đặc biệt quan tâm tới việc miễn, giảm học phí, hỗ trợ chi phí học tập cho học sinh, sinh viên thuộc diện chính sách.
Học sinh sinh viên hộ nghèo và học sinh sinh viên có hoàn cảnh khó khăn.
Chấn chỉnh tình trạng dạy thêm, học thêm trái quy định, chấm dứt tình trạng lạm thu gây bức xúc trong xã hội.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Trong phạm vi thẩm quyền và căn cứ vào khả năng cân đối ngân sách của địa phương.
Để ban hành thêm các chính sách miễn giảm học phí và hỗ trợ chi phí học tập cho các em.
Sau khi bắt được đối tượng Tẩn Láo Lở, nghi can gây ra vụ.
Thảm sát tại xã Trịnh Tường, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Thì vào ngày 6 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã tiến hành di lý đối tượng.
Đến các địa điểm lẩn trốn và hiện trường để truy tìm, thu hồi vật chứng và làm rõ động cơ giết người của đối tượng.
Quá trình thu hồi vật chứng được đối tượng dẫn trực tiếp đến các điểm cất giấu và lẩn trốn.
Lực lượng chức năng đã thu hồi được một khẩu súng kíp tự chế.
Hai dao nhọn, 12 đồng bạc và nhiều vật dụng sinh hoạt của đối tượng.
Qua điều tra ban đầu, đối tượng Lở khai nhận trước thời điểm xảy ra vụ án.
Có mâu thuẫn với chị Tẩn Tả Mẩy ở khu vực khe suối.
Trong lúc cãi vã, Lở dùng gậy đập vào đầu khiến nạn nhân hoảng sợ bỏ chạy.
Lở đuổi theo và dìm nạn nhân xuống suối. Sau đó Lở lần lượt ra tay hạ sát hai con gái và cháu ruột nạn nhân.
Trước khi lục lọi lấy tài sản, Lở nhổ đạn súng kíp, đặt bẫy với ý định sát hại nốt anh Tần Ông Nải.
Chồng nạn nhân rồi bỏ trốn.
Trong suốt thời gian lẩn trốn, đối tượng ở trong hang ăn nhái rừng và lương thực mang sẵn.
Hiện các lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra sớm đưa vụ án ra xét xử.
Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa mở phiên xử sơ thẩm vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại xã Hòa Tâm, huyện Đông Hòa.
Bị cáo bị truy tố và đưa ra xét xử.
Bao gồm nguyên Chủ tịch, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Huyện Đông Hòa, nguyên lãnh đạo và nhân viên phòng tài nguyên môi trường.
Phòng Kinh tế Hạ tầng, Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Đông Hòa.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Hòa Tâm về tội cố ý làm trái gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo quy định tại khoản 3, điều 165 Bộ luật hình sự, sửa đổi bổ sung năm 2009.
Theo cáo trạng truy tố, từ tháng 7 năm 2013 đến tháng 4 năm 2014.
Trong quá trình thực hiện việc bồi thường, giải phóng mặt bằng và hỗ trợ tái định cư.
Tại xã Hòa Tâm để thực hiện dự án nhà máy lọc hóa dầu Vũng Rô.
Sáu bị cáo đã có hành vi thực hiện không đúng quy định của nhà nước trong việc đền bù.
Hỗ trợ dự án giải phóng mặt bằng gây thiệt hại cho nhà nước hơn 9,2 tỷ đồng.
Cáo trạng cũng đề nghị xử lý hành chính đối với 8 người khác có liên quan đến vụ việc.
Sai phạm ở dự án đền bù tại xã Hòa Tâm.
Đến nay, cơ quan chức năng đã thu hồi được hơn 1,2 tỷ đồng.
Những người có liên quan và các bị can đã nộp khắc phục hậu quả hơn 4,2 tỷ đồng.
Theo kế hoạch, phiên tòa sẽ diễn ra đến hết ngày 14 tháng 9.
Ngày 6 tháng 9, đội quản lý thị trường 2, Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội.
Phối hợp với đội công an môi trường, công an kinh tế quận Hoàn Kiếm.
Sau khi kiểm tra trên tuyến phố Hàng Cá, Hàng Mã, Lương Văn Can, Nguyễn Siêu.
Đã thu giữ số lượng lớn đồ chơi trẻ em nhập lậu.
Hơn 1.000 sản phẩm đồ chơi các loại, bao gồm gậy phát sáng.
Khiên đồ chơi, bóng Pokemon, ô tô.
Vỉ siêu nhân, vỉ súng đồ chơi đã bị lực lượng chức năng thu giữ.
Khi đi kiểm tra trên các tuyến phố cổ tại Hà Nội.
Trong đó đáng chú ý có hơn 400 sản phẩm là súng đồ chơi.
Bao gồm súng phun nước, súng vỉ đạn nhựa, súng vỉ đạn xốp.
Đây là những sản phẩm bạo lực ảnh hưởng đến nhân cách trẻ em.
Toàn bộ số đồ chơi trên đều không có tem nhãn phụ.
Hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện toàn bộ số hàng trên đều bị tịch thu.
Lập biên bản xử phạt theo quy định của pháp luật.
Cũng trong ngày 6 tháng 9, lực lượng liên ngành gồm.
Chi cục Quản lý Thị trường Hà Nội phối hợp với Công an Môi trường quận Hoàn Kiếm.
Qua điều tra đã phát hiện tại số nhà 25E Phùng Hưng.
Bày bán nguyên liệu làm bánh trung thu không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện.
Tại các quầy vỉa hè này, bánh bột mì, mứt bí.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Trên các vỏ hộp đều in chữ Trung Quốc.
Theo khai nhận của chủ quầy, số nguyên liệu này được nhập về bán.
Cho các tiểu thương làm bánh nướng, bánh dẻo gia công tại nhà.
Hiện toàn bộ số hàng trên đã bị lực lượng chức năng thu giữ.
Chờ tiêu hủy theo quy định của pháp luật.
Trong phần tin thế giới, Lào và Mỹ thiết lập quan hệ đối tác toàn.

Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức tới Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tổng thống Mỹ Barack Obama ngày hôm qua đã có cuộc hội đàm.
Với Chủ tịch nước chủ nhà Bunyang Volachit.
Kết thúc hội đàm, hai bên đã ra tuyên bố chung.
Về việc thiết lập đối tác toàn diện giữa hai nước.
Tuyên bố cũng khẳng định hai nước tôn trọng chế độ chính trị.
Nền độc lập dân chủ và sự toàn vẹn lãnh thổ của nhau.
Tôn trọng hiến chương Liên Hợp Quốc.
Cũng như luật pháp của mỗi nước.
Góp phần vào việc xây dựng, bảo vệ hòa bình.
Ổn định, hợp tác và phồn vinh của mỗi nước.
Cũng như của khu vực và thế giới.
Hai nhà lãnh đạo thảo luận về phương hướng hợp tác giữa hai nước.
Đặc biệt là về công tác rà phá bom mìn chưa nổ.
Còn sót lại sau chiến tranh tại Lào.
Tìm kiếm hải cốt binh sĩ Mỹ bị mất tích.
Trong thời gian chiến tranh tại Lào.
Đồng thời thảo luận về hợp tác trong lĩnh vực.
Phòng chống ma túy, giáo dục, đầu tư.
Thương mại, văn hóa xã hội.
Kyrgyzstan vừa công bố kết quả điều tra bước đầu.
Vụ tấn công liều chết nhằm vào Đại sứ quán Trung Quốc.
Vào hôm 30 tháng 8 vừa qua.
Trong đó cáo buộc các phần tử cực đoan.
Người gốc Duy Ngô Nhĩ ở Syria là chủ mưu.
Nghi phạm đánh bom liều chết là một người Duy Ngô Nhĩ.
Mang quốc tịch Tajikistan.
Từng là thành viên của phong trào Hồi giáo Đông Thổ ở Syri.
Trước đó ngày 30 tháng 8.
Một đối tượng đã lái chiếc xe ô tô.
Đâm thẳng vào cánh cửa đại sứ quán Trung Quốc.
Tại thủ đô Bishkek của Kyrgyzstan.
Khiến 5 người khác bị thương.
Trong đó có hai nhân viên an ninh.
Và ba công dân Kyrgyzstan.
Làm việc tại đại sứ quán.
Giới chức Kyrgyzstan cho biết đã bắt giữ.
Năm đối tượng bị cáo buộc dính líu tới vụ tấn công.
Trong khi bốn nghi can khác ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Cũng đã bị đưa vào danh sách truy nã.
Nhật Bản đang lên kế hoạch tổ chức.
Một cuộc hội nghị thượng đỉnh ba bên.
Với Trung Quốc và Hàn Quốc.
Vào khoảng cuối tháng 11 và đầu tháng 12 tới.
Nhằm tăng cường hợp tác đối phó.
Với chương trình phát triển tên lửa của Triều Tiên.
Và thúc đẩy các nỗ lực chống khủng bố.
Đây sẽ là hội nghị thượng đỉnh ba bên đầu tiên.
Với Trung Quốc và Hàn Quốc.
Mà Nhật Bản đăng cai tổ chức trong vòng 5 năm qua.
Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường.
Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye.
Dự kiến sẽ tham dự hội nghị này.
Cùng với Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Có khả năng diễn ra tại Tokyo.
Hội nghị thượng đỉnh Nhật Trung Hàn.
Được tổ chức luân phiên ở các nước này.
Nhưng bị gián đoạn trong năm 2013 và hai nghìn.
Trong bối cảnh quan hệ giữa Tokyo và Bắc Kinh xấu đi.
Liên quan đến quần đảo tranh chấp.
Tòa án tối cao Thái Lan đã giữ nguyên mức án phạt 20 năm tù giam.
Đối với thủ lĩnh phe áo vàng.
Ông trùm truyền thông Sondhi Limthongkul.
Vì tội gian lận.
Ông Sondhi là người đứng đầu chiến dịch.
Lật đổ cựu Thủ tướng Thái Lan Thaksin Shinawatra.
Dẫn tới một thập niên bạo lực chính trị.
Và bất ổn ở nước này.
Tòa án trên đã xác nhận phán quyết năm hai nghìn.
Của tòa án sơ thẩm kết án 20 năm tù giam.
Đối với ông Sondi là đúng luật pháp.
Theo đó, ông Sondi vi phạm các quy định.
của ủy ban chứng khoán trong giai đoạn một nghìn chín trăm chín mươi sáu một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Bằng cách đưa ra các số liệu tài chính sai lệch.
Để có được một khoản vay ngân hàng khổng lồ.
Cho doanh nghiệp của mình.
Ông Sondhi còn là nhà sáng lập Liên minh Nhân dân Dân chủ.
Hay còn gọi là phe áo vàng.
Lực lượng đã tìm cách buộc thủ tướng.
Khi đó là Thaksin phải từ chức năm hai nghìn.

Với cáo buộc tham nhũng.
Ông Thaksin sau đó đã bị lật đổ.
Trong một cuộc đảo chính quân sự.
Trong bản thông điệp hàng năm trước Quốc hội.
Tổng thống Ukraine Piotr Poroshenko.
Đã kêu gọi việc Nga đóng cửa thị trường nước này.
Đối với hàng xuất khẩu Ukraine là cú sốc kinh tế.
Và gây thiệt hại ít nhất 15 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine.
Ukraine đã mất tới hàng trăm nghìn việc làm.
Và việc đóng cửa thị trường lớn.
Của nước láng giềng là một trong những nguyên nhân chính.
Khiến mức sống của Ukraine giảm mạnh.
Theo ông Poroshenko, trong năm
Xuất khẩu của Ukraine sang Nga.
Đã giảm một nửa so với năm hai nghìn mười.
Và trong 6 tháng đầu năm nay.
Thậm chí xuống mức âm 34%.
Hiện Nga chỉ còn chiếm 9% xuất khẩu của Ukraine.
Kể từ khi quan hệ hai nước căng thẳng.
Vào đầu năm 2014 đến nay.
Xuất khẩu từ Ukraine sang Nga đã giảm 5 lần.
Kể từ tháng Giêng năm 2000.
Nga áp dụng các hạn chế thương mại với Ukraine.
Lệnh cấm nhập khẩu vào thị trường Nga được thực thi.
Với thịt, cá, hải sản, rau quả và sữa.
Đơn vị điều tra đặc biệt của Australia vừa công bố.
Đã xác định được 100 đối tượng nộp thuế Australia.
Có dính líu đến các hoạt động trốn thuế và rửa tiền.
Trong vụ rò rỉ hồ sơ Panama.
Trước đó, Bộ trưởng Doanh thu và Dịch vụ Tài chính.
Bà Kari Doyle, Bộ trưởng Bộ Tư pháp.
Ông Michael Keenan tiết lộ rằng.
Hơn 2,5 tỷ đô la Australia của các quỹ nước ngoài.
Có liên quan đến 1.000 người dân Australia.
Đã được xác định trong hồ sơ Panama.
Đơn vị đặc biệt này đã đến bang Victoria và bang Queensland.
Để thực hiện ba lệnh khám xét và 100 hành động cưỡng chế.
Tháng 4 vừa qua, vụ rò rỉ 11,5 triệu tài liệu.
Từ công ty luật Mossack Fonseca của Panama.
Đã hé lộ mạng lưới công ty ma khổng lồ trên thế giới.
Trong đó có đến 800 người nộp thuế Australia có tên trong danh sách. Thưa quý vị và các bạn, nhằm tạo ra một sân chơi lý thú bổ ích, góp phần tuyên truyền và giới thiệu nền văn học Nga đến đông đảo công chúng thủ đô, Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga.

Văn học Nga tại Thư viện Hà Nội trong 2 ngày là ngày mùng 6 và ngày mùng 7 tháng 9. Văn học Nga với những tác giả kinh điển như.
Từ nhiều năm nay luôn được các thế hệ bạn đọc Việt Nam yêu mến.
Tuy nhiên, sự mở rộng của nhiều nền văn học khác nhau.
Tại thị trường sách Việt Nam.
Đã khiến cho văn học Nga không còn chiếm ưu thế như trước nữa.
Văn học Nga nó là một trong những cái nền văn học lớn của thế giới.
Nhưng lâu một thời gian là.

Nhà xuất bản cũng như là phối hợp với các nhà sách.
Điểm đáng mừng trong ngày hội văn học Nga lần này.
Là sự góp mặt của rất đông học sinh, sinh viên.
đang học ngôn ngữ nga

Điều đó cho thấy sự quan tâm của lớp bạn đọc trẻ ngày nay.
Đối với văn học Nga đang ấm trở lại.
Скажу сразу.
Là một người quan tâm đến văn hóa đọc nói chung.

Thấy rất vui mừng với sự kiện này.
Việc mà chúng ta có một.

Nhấn mạnh cái góc đó.
Ở Thư viện Hà Nội. Nó.
Sẽ có một ý nghĩa rất lớn.
Ý nghĩa thứ nhất là chắc chắn rồi nó.
Nó sẽ là các về vấn đề ngoại giao, vấn.
Chính trị xã hội.
Nhưng ý nghĩa thứ hai thì tôi nghĩ là.
đến việc đưa lại những giá trị nhiều mặt
Đến việc đưa lại những cái giá trị nhiều mặt.
Của nền văn.
Văn học và văn hóa Nga.
Mà lâu nay mà chúng ta.
bắt đầu lãng quên.
Song song với các hoạt động tham quan.
Giới thiệu và thuyết trình về văn học Nga.
Ban tổ chức chương trình cũng cho ra mắt hai.

Bao gồm góc sách dành cho thiếu nhi.
Và góc sách dành cho người lớn.

Qua chương trình này thì chúng tôi hy vọng rằng.
Góc văn học Nga sẽ giúp cho các em học sinh.
Nắm vững hơn chương trình kiến thức tiếng Nga phổ thông.
tiếp thu những kiến thức mới và tạo điều kiện
tiếp thu những kiến thức mới và tạo điều kiện
Cho các bạn thường xuyên tới thư viện hơn.
Những hoạt động này thì cũng là nhằm phổ biến văn hóa.
Và văn học Nga tại Việt Nam.
Và luôn tạo được sự quan tâm của học sinh với giáo viên và cũng như.
Các độc giả nói chung. Ngày hội Văn học Nga là bước tiến quan trọng nhằm thúc đẩy sự hiện diện trở lại của các tác phẩm văn học kinh điển Nga ở Việt Nam.
Tuy nhiên, để đạt được những thành công như kỳ vọng, vẫn cần có sự chung tay hợp tác mạnh mẽ.
Từ phía các nhà xuất bản cùng các cơ quan chức năng có liên quan.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thời sự của kênh truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.